Hòa chung với không khí nô nức của cả nước sắp bước vào khai giảng năm học mới.
Thành phố Cần Thơ cũng đã hoàn tất mọi khâu chuẩn bị, từ đội ngũ cán bộ giáo viên.
Huy động đầy đủ học sinh ra lớp, kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt năm nay, thành phố Cần Thơ còn tập trung đầu tư phòng học mới với tổng kinh phí là 1.600 tỷ đồng.
Trong năm học 2016-2017, thành phố Cần Thơ tập trung đầu tư xây mới 908 phòng học.
với tổng kinh phí 1.600 tỷ đồng.
Qua đó đã giúp môi trường, diện mạo giáo dục của toàn thành phố Cần Thơ khang trang hơn.
Và có điều kiện nhiều hơn để giúp nâng cao chất lượng giảng dạy.
Để kỳ khai giảng năm học mới được an toàn, hiệu quả.
Thời gian qua, thành phố đã thành lập 3 đoàn kiểm tra về tình hình trường lớp.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng chống dịch bệnh của các cơ sở giáo dục trên địa bàn 9 quận huyện của thành phố.
Đến nay, mọi khâu chuẩn bị đã hoàn tất và sẵn sàng chào đón các em học sinh vào năm học.
Riêng về chất lượng dạy học trong năm nay.
Chúng tôi đã có một cái điểm cải tiến, đó là chúng tôi đã giảm được sĩ số lớp.
Mỗi năm là số học sinh rất là đông, trên 45 học sinh một lớp.
Thì năm nay chúng tôi đã giảm được là mỗi một lớp chúng ta chỉ còn có khoảng 38 em học sinh mà thôi.
Đó cũng là một cái điểm nổi bật.
Bên cạnh đó, năm nay trường chúng tôi sẽ đưa vào hoạt động 3 phòng bộ môn.
Trong đó có một cái phòng là thực hiện theo đề án ngoại ngữ 2020.
Với những cái việc làm như thế, mong là các em sẽ ngoài cái việc mà tiếp thu kiến thức.
Các em còn được phát triển những kỹ năng mềm, những cái kỹ năng sống, những cái hoạt động ngoài giờ lên lớp.
Nói tóm lại là những cái việc chuẩn bị cho năm học mới của trường chúng tôi đã hoàn tất và sẵn sàng.
Thì nhìn chung cái trường năm nay đó thì thấy coi như là ngôi trường thì khang trang, tổ chức sắp xếp lớp chu đáo.
Rồi nề nếp, rồi coi như là các cháu học là coi ngoan, chăm học tốt.
Còn đối với các thầy thì dạy coi như cũng bài bản, nội quy chặt chẽ, giờ giấc thì các cháu chấp hành tốt.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Cần Thơ, năm nay số lượng học sinh các cấp tăng.
Học sinh lớp 1 đến lớp 6 là 99%, lớp 10 là 72.
Việc tăng học sinh đối với các cấp vừa là dấu hiệu đáng mừng.
Song cũng cần đặt ra một lộ trình đào tạo ổn định.
Theo đó, thành phố Cần Thơ đang tích cực và tiếp tục tạo điều kiện về cơ sở vật chất.
Cụ thể là đang tiếp tục xây dựng 43 công trình trường học, dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối học kỳ 1.
Và tiếp tục đào tạo, nâng cao trình độ cán bộ quản lý, giáo viên, cán bộ đoàn, đội.
Tiếp tục cải tiến các phòng chuyên môn, tăng cường sinh hoạt chuyên đề.
Nhất là các chuyên đề để nâng cao tính tự lập, kỹ năng sống, kỹ năng mềm cho học sinh.
Qua đây nhằm phát triển toàn diện về đức, trí, thể, lực của học sinh trên toàn thành phố Cần Thơ.